Nhận lời mời của Chính ủy Hải quân, Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc, được sự đồng ý của Bộ Quốc phòng.
Đoàn cán bộ cấp cao Hải quân Nhân dân Việt Nam do chuẩn đô đốc Phạm Văn Vững.
Chính ủy Hải quân Việt Nam dẫn đầu đã thăm và làm việc tại Trung Quốc từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 6.
Đoàn công tác đã đến chào xã giao Thượng tướng Miêu Hoa, chủ nhiệm Bộ Công tác Chính trị Quân ủy Trung ương Trung Quốc.
Hội đàm với Trung tướng Trần Sinh Trường, Chính ủy Hải quân Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc.
Thăm Học viện Tàu thuyền Đại Liên, thăm tàu khu trục 119.
Đoàn cũng được nghe giới thiệu về công tác Đảng, công tác chính trị của Hải quân Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc.
Đây là điểm chung quan trọng để hai bên tiếp tục thúc đẩy hợp tác, trao đổi kinh nghiệm trong thời gian tới.